185 năm thành lập tỉnh Lạng Sơn. Ngày 30 tháng 10 năm 2016, thay mặt Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam khóa 12, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã ký ban hành nghị quyết số 04 NQTU về tăng cường xây dựng, chỉnh đốn Đảng, ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Ngày 1 tháng 11 năm 2016, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã ký ban hành nghị quyết số 05 NQTU khóa 12 về một số chủ trương chính sách lớn nhằm tiếp tục đổi mới mô hình tăng trưởng, nâng cao chất lượng tăng trưởng, năng suất lao động, sức cạnh tranh của nền kinh tế. Sáng ngày 3 tháng 11 tại thành phố Lạng Sơn, Tỉnh ủy, Ủy ban Nhân dân tỉnh, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Lạng Sơn đã long trọng tổ chức.
Kỷ niệm 185 năm ngày thành lập tỉnh, mùng 4 tháng 11 năm 1831, mùng 4 tháng 11 năm 2016. Thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đến dự và phát biểu tại lễ kỷ niệm.
Lạng Sơn là vùng đất cửa ngõ phía Bắc, địa đầu của Tổ quốc, với lịch sử hình thành và phát triển lâu đời, giàu truyền thống cách mạng, luôn giữ vị trí chiến lược quan trọng về chính trị, kinh tế, văn hóa, quốc phòng, an ninh và đối ngoại của đất nước.
Trong suốt quá trình đấu tranh giữ nước và giữ nước của dân tộc.
đồng bào các dân tộc tỉnh Lạng Sơn đã cùng đồng bào cả nước anh dũng kiên cường chiến đấu bảo vệ nền độc lập của nước nhà, lập nên nhiều chiến công hiển hách, ghi vào lịch sử những trang vàng chói lọi.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang biểu dương chúc mừng những kết quả thành tích xuất sắc mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc tỉnh Lạng Sơn đã đạt được trong thời gian qua.
Dù đã đạt được những thành tựu to lớn toàn diện, nhưng đến nay Lạng Sơn vẫn phải đối mặt với không ít khó khăn thách thức.
Chuyển dịch cơ cấu kinh tế còn chậm, chỉ số hấp dẫn đầu tư còn thấp, kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội chưa đáp ứng yêu cầu.
Chính vì vậy, trong thời gian tới, Chủ tịch nước yêu cầu Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc tỉnh Lạng Sơn cần tập trung thực hiện 5 nội dung, trong đó tập trung phát triển kinh tế cửa khẩu và thực hiện tốt an ninh biên giới.
Với truyền thống cách mạng vẻ vang, tinh thần đoàn kết, chủ động sáng tạo, Chủ tịch nước Trần Đại Quang tin tưởng Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc tỉnh Lạng Sơn sẽ nỗ lực phấn đấu, tranh thủ thời cơ, vượt qua khó khăn thách thức, xây dựng Lạng Sơn thành một tỉnh vững về chính trị, giàu về kinh tế, đẹp về văn hóa, mạnh về quốc phòng an ninh, xứng đáng với niềm tin yêu kỳ vọng của đồng bào chiến sĩ cả nước.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi gặp mặt các em học sinh, sinh viên dân tộc thiểu số xuất sắc tiêu biểu năm 2015.
Tại buổi gặp mặt, Chủ tịch nước Trần Đại Quang biểu dương, khen ngợi 137 em học sinh dân tộc thiểu số đã nỗ lực vươn lên trong học tập và rèn luyện, đạt giải trong kỳ thi học sinh giỏi quốc gia và đỗ điểm cao vào các trường đại học.
Để thúc đẩy phát triển nguồn nhân lực, nâng cao dân trí, góp phần xóa đói giảm nghèo bền vững, Chủ tịch nước yêu cầu các bộ ngành địa phương liên quan cần tiếp tục rà soát, nghiên cứu, đề xuất bổ sung, hoàn thiện chính sách phát triển nguồn nhân lực, đội ngũ giáo viên người dân tộc thiểu số.
Chủ tịch nước cũng kỳ vọng và mong muốn các thế hệ học sinh, sinh viên dân tộc thiểu số sẽ tiếp bước cha anh ra sức phấn đấu, học tập, rèn luyện để ngày mai lập thân, lập nghiệp, góp phần xây dựng quê hương đất nước ngày càng giàu đẹp, xứng đáng với tầm vóc của một dân tộc anh hùng trong thời đại Hồ Chí Minh quang vinh.
Ngày 2 tháng 11, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã gặp gỡ các đại biểu dự hội nghị cấp cao về kinh tế đối ngoại Việt Nam 2016.
Phát biểu trước các nhà hoạch định chính sách cùng đông đảo doanh nghiệp trong nước và quốc tế tham dự Hội nghị Kinh tế Đối ngoại 2016, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc mong muốn qua hội nghị, các đại biểu doanh nghiệp sẽ hiểu thêm về chủ trương chính sách chiến lược phát triển hội nhập của Việt Nam và tìm thấy nhiều cơ hội hợp tác, đầu tư thuận lợi.
Thủ tướng khẳng định chính phủ chú trọng kiến tạo khuôn khổ thể chế pháp luật phù hợp với cơ chế thị trường, điều kiện Việt Nam và tương thích với các cam kết hội nhập, thông lệ quốc tế.
Chính phủ cũng nỗ lực hành động để tạo dựng các yếu tố nền tảng của môi trường đầu tư kinh doanh, xây dựng hạ tầng cơ sở, phát triển nguồn nhân lực, giữ vững ổn định chính trị xã hội và kinh tế vĩ mô, chú trọng bảo đảm quyền tài sản, quyền sở hữu trí tuệ, cạnh tranh lành mạnh để doanh nghiệp, người dân vững niềm tin, phát huy nội lực, sức sáng tạo trong đầu tư, sản xuất kinh doanh. Các Ngày 3 tháng 11, Thủ

Định ủng hộ của EU đối với quyết định đóng cửa rừng tự nhiên của Thủ tướng. Cũng trong ngày 3 tháng 11, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp đại sứ Thụy Điển ngài Pererik Hochberg.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị đại sứ cần thúc đẩy đưa kim ngạch thương mại và đầu tư giữa hai nước tăng cao hơn nữa, vì hiện kim ngạch thương mại song phương mới đạt 1,2 tỷ đô la Mỹ, còn Thụy Điển đứng ở vị trí thứ 39 trong số các nước đầu tư vào Việt Nam.
Thủ tướng nhấn mạnh là hai nước có quan hệ chính trị tin cậy lẫn nhau nên Việt Nam và Thụy Điển cần mở rộng hợp tác mạnh mẽ hơn nữa trên nhiều lĩnh vực.
Bên cạnh lĩnh vực giáo dục đào tạo và khoa học công nghệ.
Đại sứ Pererik Horberg cho biết chưa bao giờ có doanh nghiệp Thụy Điển lại quan tâm đến Việt Nam như hiện nay.
Ngay trong tháng tới, hãng ô tô Volvo sẽ mở phòng trưng bày tại Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Một số công ty khác cũng sẽ mở rộng đầu tư của mình ở Việt Nam và đường bay thẳng từ Thụy Điển tới Phú Quốc mới được mở sẽ thúc đẩy hơn nữa hợp tác giữa hai nước.
Trong tuần qua, các hoạt động của kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14 cũng đã tiếp tục diễn ra.
Các đại biểu Quốc hội nghe và thảo luận về các dự án luật quản lý, sử dụng tài sản nhà nước sửa đổi, dự án luật đường sắt sửa đổi, dự án luật cảnh vệ cũng như tình hình kinh tế xã hội.
Theo báo cáo thẩm tra của Ủy ban Tài chính Ngân sách của Quốc hội.
Việc sửa đổi luật quản lý sử dụng tài sản nhà nước là cần thiết để khắc phục những tồn tại hạn chế trong thời gian qua.
Đồng thời thể chế hóa điều 53 của Hiến pháp năm 2013 về tài sản công, tạo sự đồng bộ trong hệ thống pháp luật.
Đảm bảo quản lý chặt chẽ tài sản công, góp phần khai thác và sử dụng tiết kiệm hiệu quả nguồn lực từ tài sản công, phục vụ mục tiêu phát triển kinh tế xã hội.
Quốc hội nghe trình bày các báo cáo về dự án luật đường sắt sửa đổi, dự án luật cảnh vệ và thảo luận tại tổ về dự án luật quản lý và sử dụng tài sản nhà nước sửa đổi.
Trong phiên thảo luận về tình hình kinh tế xã hội, Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh đã giải trình trước Quốc hội về 5 dự án đang tiêu tốn và gây thua lỗ hàng nghìn tỷ đồng của nhà nước.
Dự án nhà máy sản xuất sơ sợi Đình Vũ có tổng vốn đầu tư 7 tỷ đồng.
Dự án nhà máy nhiên liệu sinh học bioethanol Dung Quất có tổng vốn đầu tư 2.200 tỷ đồng.
Dự án mở rộng nhà máy gang thép Thái Nguyên giai đoạn 2, tổng vốn đầu tư 8.000 tỷ đồng.
Dự án nhà máy bột giấy Phương Nam tỉnh Long An có tổng vốn đầu tư 3.000 tỷ đồng.
Dự án nhà máy đạm Ninh Bình có tổng vốn đầu tư 12.000 tỷ đồng.
Năm dự án nghìn tỷ này do các tập đoàn, tổng công ty nhà nước thực hiện và đều chậm tiến độ, kém hiệu quả và đã tiêu tốn hay gây thua lỗ hàng chục nghìn tỷ đồng của nhà nước.
Giải trình trước Quốc hội về 5 dự án này, Bộ trưởng Công Thương Trần Tuấn Anh cho biết còn một số dự án khác còn tiềm ẩn những nguy cơ tồn đọng và các vướng mắc không được tháo gỡ kịp thời.
Sẽ có khả năng kém hiệu quả, gây ra nguy cơ mất vốn đầu tư từ nguồn lực của nhà nước cũng như nguồn lực của xã hội.
Các đại biểu kỳ vọng và tin tưởng chính phủ sẽ tìm ra nguyên nhân cơ bản dẫn đến thua lỗ để từ đó khắc phục được triệt để những dự án đang tiêu tốn đáng kể.
Nguồn lực xã hội và cản trở sự thành công của công cuộc tái cơ cấu kinh tế này.
Ông đã diễn ra hội nghị quan chức cấp cao lần thứ 11 khu vực Tam giác phát triển Campuchia, Lào, Việt Nam. Trưởng đoàn SOM ba nước đã đánh giá tình hình hợp tác giữa ba nước, đồng thời đánh giá cao sự hỗ trợ của các đối tác phát triển dành cho khu vực tam giác phát triển Campuchia, Lào, Việt Nam trong thời gian qua. Hội nghị đề nghị ba nước tổng hợp mỗi nước 5 dự án mới để trình hội nghị cấp cao lần thứ 9 tổ chức tại Vương quốc Campuchia vào cuối năm 2016. Hội nghị ghi nhận nỗ lực của đoàn chuyên viên.
Nam. Hiện nay các bên đã hoàn thành phiên đàm phán thứ 5. Các trưởng SOM đề nghị tổ công tác ba nước tích cực hoàn tất, thống nhất nội dung để có thể thông qua thỏa thuận hợp tác trong thời gian sớm nhất.
Tại hội nghị, ba nước nhất trí trình dự thảo đề án kết nối nền kinh tế ba nước Campuchia, Lào, Việt Nam.
Hội nghị nhất trí trình bản dự thảo lên hội nghị cấp cao Campuchia Lào Việt Nam lần thứ 9 tại Campuchia để Thủ tướng ba nước thông qua đề án.
Hội nghị cũng chào mừng phía Việt Nam sẽ đăng cai tổ chức Hội nghị Ủy ban điều phối chung lần thứ 11 và các hoạt động có liên quan vào năm 2020.
Trong tuần qua đã diễn ra các hoạt động của kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14. Đại biểu Nguyễn Thanh Hiền, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Nghệ An đã có những trao đổi về một số vấn đề được Quốc hội xem xét thảo luận.
Như chúng ta biết rằng là kỳ họp thứ hai của Quốc hội khóa 14.
Có nhiều nội dung quan trọng, đó là tập trung để xây dựng các dự án luật, đó là quan tâm đến cái việc là xem xét cho ý kiến về đánh giá tình hình kinh tế xã hội năm 2016, phương hướng nhiệm vụ năm 2017, rồi kế hoạch phát triển kinh tế xã hội trong 5 năm 2016-2020, kế hoạch đầu tư công và quyết định những vấn đề quan trọng khác.
Cử tri cũng hết sức mong muốn, tức là tập trung Quốc hội và Chính phủ tập trung để là cơ cấu lại nền kinh tế.